Là một trong những khu du lịch nổi tiếng không chỉ ở trong nước mà còn cả trên thế giới.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là tái phát dịch lần hai đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến khu du lịch Sapa.
Là khách sạn lớn có tiếng, tuy nhiên dịch bệnh COVID-19 lần 2 đã làm cho 2.500 phòng của khách sạn Mường Thanh Sapa không có khách thuê, doanh thu sụt giảm trầm trọng.
Từ khi phát hiện được cái ca đầu tiên ở Đà Nẵng thì trong khoảng một tuần đầu là hầu như tất cả các công ty du lịch, khách lẻ cũng như khách đoàn mà đã đặt trước của chúng em thì hầu như đã hủy gần hết.
Tính từ đầu năm đến nay, lượng khách du lịch đến với Sapa chỉ đạt 736.387 khách, bằng 33,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng doanh thu du lịch và dịch vụ đạt 2.301 tỷ đồng, chỉ bằng 37% so với cùng kỳ.
Những con số này đã nói lên thiệt hại do dịch COVID-19 gây ra.
Đối với ngành du lịch Sapa là rất lớn. Đợt 1 thì 4 tháng cũng đã ảnh hưởng rất lớn, nó có khoảng 8.000 lao động là không có việc làm, không có việc làm thường xuyên. Cái đợt 2 này đã tác động sâu đến cái.
Hiện Sapa đang đẩy nhanh tiến độ giải ngân gói hỗ trợ của chính phủ đến tay doanh nghiệp và người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Trong đó ưu tiên giải quyết các thủ tục về xác định đối tượng hỗ trợ, đồng thời đẩy mạnh sản xuất nông nghiệp, tận dụng lợi thế về khí hậu để nâng cao giá trị sản xuất, bảo đảm vừa chống dịch vừa chủ động chuẩn bị các điều kiện tốt nhất để đón khách du lịch khi dịch COVID-19 được ngăn chặn.